Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai tiếp tục họp ứng phó với diễn biến của vùng áp thấp và mưa lũ lớn.
Từ ngày bảy đến ngày 11 tháng 10, mưa xảy ra trên cả nước.
Riêng tại các tỉnh Trung Bộ có khả năng mưa to đến rất to, trong đó mưa tập trung tại các tỉnh từ Hà Tĩnh đến Quảng Ngãi.
Cần tập trung giả soát tại các hồ chứa thủy lợi, hồ thủy điện dung tích nhỏ để bảo đảm điều tiết nước kịp thời phù hợp.
Trên tuyến biển hiện còn khoảng 486 tàu cá trong khu vực có khả năng chịu ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới.
Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn yêu cầu các tỉnh, thành phố chủ động các phương án ứng phó và bảo đảm an toàn cho người dân cũng như mùa màng.

Có khả năng mạnh lên thành bão. Các địa phương cần tiếp tục sẵn sàng các phương án ứng phó, tập trung kiểm tra rà soát, sẵn sàng phương án, bảo đảm an toàn hệ thống đê điều hồ chứa, chủ động dự trữ lương thực, thực phẩm, hàng hóa thiết yếu tại các khu vực thường xuyên có nguy cơ bị.